Cơ quan công an tỉnh Lâm Đồng vừa quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Đinh Vĩnh Sơn.
Sinh năm 1993, trú tại xã Đạ Pờ Loa, huyện Đạ Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Vào ngày 1 tháng 4, Công an tỉnh Lâm Đồng phát hiện một tài khoản Facebook đăng tải nội dung.
Đà Lạt có 3 ca nhiễm covid mười chín, trong đó một ca đã tử vong vào lúc 4 giờ sáng nay.
Hai ca còn lại đã được mang đi cách ly.
Sau khi bài viết được đăng tải đã nhận được nhiều lượt tương tác, chia sẻ.
Khiến dư luận vô cùng hoang mang và lo lắng.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã điều tra và xác định Đinh Vĩnh Sơn là thủ phạm.
Tại cơ quan điều tra, Sơn đã thừa nhận hành vi của mình.
Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang hoàn tất hồ sơ.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị truy tố, xét xử theo quy định của pháp luật.